Tĩnh với lượng mưa được dự đoán là từ 70 đến 100 mm và ven biển có những điểm mưa to trên 100 mm. Ở Hà Nội trong ngày và đêm nay thì cũng được dự báo là sẽ có mưa rất to. Vì thế ở thủ đô Hà Nội cần phải đề phòng với hiện tượng ngập úng ở đô thị. Do mưa kéo dài nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ cũng như là ba tỉnh ở miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ không cao, dao động trong ngưỡng khoảng 30 đến 31 độ.
Riêng tại khu vực ven biển, nhiệt độ chỉ từ là 27 đến 29 độ, khá là mát mẻ.
Với các tỉnh thành còn lại của Trung Bộ, phần từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận thì trời vẫn có nắng đều, nhưng mà cường độ nắng không quá mạnh.
Nhiệt độ vì thế sẽ duy trì quanh ngưỡng là 32 đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Dự báo trong ngày hôm nay, đới gió Tây Nam mạnh phát triển từ mặt đất lên tới tận 5.000 m, tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây và có mưa rông nhiều nơi cho cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Trong đó số điểm mưa vừa mưa to ở cả hai khu vực này sẽ xuất hiện trên một nửa diện tích khu vực.
Nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên sẽ là 27 29 độ, còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ sẽ là 30 32 độ.
Và với mức nhiệt như thế này thì ở.
Hai khu vực trời sẽ mát mẻ cả ngày.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.